Theo phái bộ ngoại giao Nga tại Geneva của Thụy Sĩ, Liên Hợp Quốc và Nga đã bắt đầu đàm phán về việc gia hạn sáng kiến ngũ cốc Biển Đen.
Các cuộc thảo luận sẽ diễn ra trong một ngày, song có thể kéo dài hơn nếu cần thiết.
Tham dự đàm phán tại Geneva có điều phối viên của Liên Hợp Quốc về cứu trợ nhân đạo và hỗ trợ khẩn cấp Martin Griffiths.
Tổng thư ký Hội nghị Thương mại và Phát triển Liên Hợp Quốc và Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Vershinin.
Sáng kiến ngũ cốc Biển Đen do Nga và Ukraine ký riêng rẽ với Liên Hợp Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ hồi tháng 7 năm 2022.
Tại thành phố Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ, giúp nối lại việc cung cấp lương thực và phân bón từ hai nước này ra thị trường toàn cầu.
Thỏa thuận đã được gia hạn 120 ngày vào tháng 11 năm 2022 và sẽ hết hạn vào ngày 18 tháng 3 tới.
Theo Liên Hợp Quốc, hơn 24,1 triệu tấn ngũ cốc đã được xuất khẩu theo sáng kiến ngũ cốc Biển Đen.
Trong đó có gần 50% là ngô và hơn 25% là lúa mì.